Thông tin từ cảng Đà Nẵng cho biết, hiện tại, tốc độ tăng trưởng tổng lượng hàng hóa của cảng đã đạt hơn 16% một năm.
Trong đó hàng container tăng trưởng 22,6% một năm và đứng trước nguy cơ quá tải vào năm 2020.
Theo dự kiến trong năm nay, lượng hàng đi qua cảng Đà Nẵng ước đạt 9 triệu tấn, tăng 4% so với cùng kỳ năm trước.
Dự báo đến năm 2020, lượng hàng hóa thông qua cảng sẽ vượt 10 triệu tấn, vượt qua năng lực của khu bến.
Nhất là khả năng đáp ứng của hạ tầng giao thông kết nối cảng đi qua nội đô Đà Nẵng.
Hiện tại cảng Đà Nẵng xây dựng kế hoạch đầu tư 220 tỷ đồng để triển khai dự án nâng cấp bãi cảng Tiên Sa.
Dự án nâng cấp cầu 2 cảng Tiên Sa, đồng thời nghiên cứu phương án rút hàng bằng đường thủy nội địa để giảm xung đột giao thông.